Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, Chính phủ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và gia đình vô cùng thương tiếc báo tin.
Đồng chí Nguyễn Đức Bình, tên khai sinh Nguyễn Bình, sinh ngày 9 tháng 9 năm 1927, quê quán xã Trung Lương, huyện Đức Thọ, nay là phường Trung Lương, thị xã Hồng Lĩnh, tỉnh Hà Tĩnh, thường trú tại nhà A1, ngõ 195B, phố Đội Cấn, thành phố Hà Nội.
Tham gia hoạt động cách mạng tháng 8 năm 1945, vào Đảng ngày 1 tháng 7 năm 1946, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng các khóa 5.
Ủy viên Bộ Chính trị khóa 7 và khóa 8, nguyên Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Sau một thời gian lâm bệnh nặng, mặc dù đã được Đảng, Nhà nước, tập thể các giáo sư bác sĩ và gia đình tận tình chăm sóc, cứu chữa, song do tuổi cao sức yếu, đồng chí đã từ trần hồi 0 giờ 44 phút ngày 31 tháng 1 năm 2000.
tức ngày 26 tháng Chạp năm Mậu Tuất.
Tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 Hà Nội. Hơn 70 năm hoạt động cách mạng, đồng chí đã có nhiều đóng góp cho sự nghiệp cách mạng của Đảng, của dân tộc.
Đồng chí được Đảng, Nhà nước trao tặng huân chương Hồ Chí Minh, phong tặng danh hiệu giáo sư, nhà giáo nhân dân, huy hiệu 70 năm tuổi Đảng và nhiều huân huy chương cao quý khác.
Để tỏ lòng thương tiếc và ghi nhận những thành tích cống hiến của đồng chí Nguyễn Đức Bình, Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam quyết định tổ chức lễ tang đồng chí Nguyễn Đức Bình với nghi thức lễ tang cấp nhà nước.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tóm tắt tiểu sử đồng chí Nguyễn Đức Bình, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Đồng chí Nguyễn Đức Bình, tên khai sinh Nguyễn Bình, sinh ngày 9 tháng 9 năm 1927, quê quán xã Trung Lương, huyện Đức Thọ.
Nay là phường Trung Lương, thị xã Hồng Lĩnh, tỉnh Hà Tĩnh, thường trú tại nhà A1 ngõ 195B, phố Đội Cấn, thành phố Hà Nội.
Tham gia hoạt động cách mạng tháng 8 năm 1945, vào Đảng ngày 1 tháng 7 năm 1945.
Từ tháng 8 năm 1945 đến tháng 10 năm 1946, đồng chí làm bí thư thanh niên cứu quốc xã, trưởng ban tuyên truyền kháng chiến.
Ngày 1 tháng 7 năm 1946, đồng chí được kết nạp vào Đảng Cộng sản Đông Dương, nay là Đảng Cộng sản Việt Nam.
Làm chi ủy viên, phụ trách tuyên truyền, huấn luyện, thường vụ chấp ủy Việt Minh xã.
Từ tháng 11 năm 1946 đến tháng 12 năm 1947, đồng chí làm bí thư văn phòng huyện ủy Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh. Năm
Năm 1948, đồng chí phụ trách văn phòng Ban liên lạc miền Bắc Trung Bộ, Liên khu 4.
Từ tháng 12 năm 1948 đến tháng 12 năm 1949, đồng chí làm Phó Bí thư Văn phòng Tỉnh ủy Hà Tĩnh.
Từ tháng 1 năm 1950 đến tháng 10 năm 1953, đồng chí lần.
Lượt đảm nhiệm các chức vụ cán bộ nghiên cứu trong các ban đảng vụ của Liên khu ủy 4, cán bộ nghiên cứu của ban tuyên huấn của Liên khu ủy 4.
Từ tháng 10 năm 1953 đến tháng 8 năm 1954, đồng chí làm trưởng ban tuyên huấn tiền phương thuộc Đảng ủy cung cấp mặt trận Trung Lào.
Từ tháng 8 năm 1954 đến tháng 12 năm 1958, sau khi hòa bình lập lại, đồng chí phụ trách bộ phận tuyên truyền, thời sự, chính sách.
Ban tuyên huấn Liên khu ủy 4.
Năm 1957, đồng chí đi học khóa 1 trường Nguyễn Ái Quốc 1, nay là Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Năm 1959, đồng chí về công tác tại trường Đảng cao cấp Nguyễn Ái Quốc, làm giảng viên rồi phó chủ nhiệm khoa triết.
Năm 1976, đồng chí được bổ nhiệm làm phó giám đốc trường Đảng cao cấp Nguyễn Ái Quốc. Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần
Thứ năm, tháng 3 năm 1982, đồng chí được bầu làm Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, được phân công làm Giám đốc Trường Đảng cao cấp Nguyễn Ái Quốc.
Kiêm Phó Giám đốc Trường Chính trị đặc biệt K. Tại Đại hội đại biểu toàn.
Quốc lần thứ 6 tháng 12 năm 1986, đồng chí được bầu lại làm Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, làm Giám đốc Học viện Nguyễn Ái Quốc.
tại đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ bảy tháng sáu năm một nghìn chín trăm chín mươi một

Đồng chí tiếp tục được bầu lại làm Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng và được Ban Chấp hành Trung ương Đảng bầu vào Bộ Chính trị, được phân công phụ trách công tác tư tưởng, văn hóa và khoa giáo, kiêm Giám đốc Học viện Nguyễn Ái Quốc.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 8 tháng 6 năm 1996, đồng chí được bầu lại làm Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, tiếp tục được Ban Chấp hành Trung ương Đảng bầu vào Bộ Chính trị, chỉ đạo công tác lý luận và khoa học xã hội, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh và làm Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Đồng chí là Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng các khóa 5, 6, 7, 8, Ủy viên Bộ Chính trị khóa 7, khóa 8.
Do có nhiều công lao và thành tích xuất sắc đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng, của dân tộc, đồng chí được Đảng và Nhà nước tặng huân chương Hồ Chí Minh, danh hiệu giáo sư, nhà giáo nhân dân, huy hiệu 70 năm tuổi Đảng và nhiều huân huy chương cao quý khác.
Thông báo lễ tang đồng chí Nguyễn Đức Bình.
Ban Bí thư Trung ương Đảng đã quyết định ban lễ tang nhà nước gồm 23.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương làm trưởng ban.
Linh cữu đồng chí Nguyễn Đức Bình quàn tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, thành phố Hà Nội.
Lễ viếng bắt đầu từ 7 giờ đến 10 giờ thứ Bảy ngày mùng 2 tháng 2 năm 2019, sau đó là lễ truy điệu và đưa tang về quê hương.
lễ an táng hồi tám h ba mươi phút chủ nhật ngày ba tháng hai năm hai nghìn mười chín
lễ an táng hồi tám h ba mươi phút chủ nhật ngày ba tháng hai năm hai nghìn mười chín sau đó là lễ an táng hồi tám h ba mươi phút chủ nhật ngày ba tháng hai năm hai nghìn mười chín
lễ an táng hồi tám h ba mươi phút chủ nhật ngày ba tháng hai năm hai nghìn mười chín sau đó là lễ an táng hồi tám h ba mươi phút chủ nhật ngày ba tháng hai năm hai nghìn mười chín
Dân phố Quỳnh Lâm, phường Trung Lương, thị xã Hồng Lĩnh, tỉnh Hà Tĩnh.
Ban lễ tang.